Vào tối ngày 23 tháng 9 theo giờ Mỹ, chuyến bay số hiệu QH9149 khai thác bằng máy bay thân rộng Boeing 787 9 Dreamliner của Bamboo Airways.
Đã hạ cánh xuống sân bay San Francisco, California, Mỹ.
Và đây cũng là chuyến bay đầu tiên được Bamboo Airways và Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế IATA.
Phối hợp triển khai thử nghiệm thành công ứng dụng hộ chiếu sức khỏe điện tử IATA.
Hành trình bay kéo dài xấp xỉ 13 tiếng 30 phút, rút ngắn từ 6 đến 7 tiếng so với chuyến bay nối chuyến Việt Mỹ hiện hành.
Máy bay đã vượt qua 7 quốc gia và vùng lãnh thổ với quãng đường bay dài gần 12.500 km, thiết lập đường bay có độ dài lớn top đầu thế giới.
QH 9149 nằm trong chuỗi chuyến bay thẳng không dừng Việt Mỹ do Bamboo Airways thực hiện từ tháng 9 năm 2021.
Thành công mang tính bước ngoặt của chuyến bay đầu tiên này.
Đã chính thức thiết lập nền tảng vững chắc cho việc tiến tới mở đường bay thẳng không dừng thương mại thường lệ kết nối Việt Mỹ của Bamboo Airways.
Vô cùng có ý nghĩa với Bamboo Airways nói riêng và với hàng không Việt Nam nói chung.
Bởi vì đây là một chuyến bay đầu tiên trong lịch sử mà chuyến bay thẳng không điểm dừng kết nối trực tiếp giữa hai nước Việt Nam và Mỹ.
Và ngày hôm qua thì khi chuyến bay đi thì chúng tôi đã xác lập một kỷ lục mốc thời gian rất là ấn tượng là 13 giờ 36.
Phút trong chuyến bay thẳng từ Hà Nội đi San Francisco.
Và chúng tôi nghĩ rằng là đây là một kết quả thành quả của 3 năm cố gắng nỗ lực của cả một tập thể Bamboo Airways để mang lại một cái tuyến bay có thể nói là được chờ đợi trong rất nhiều năm.
Và chỉ sau chuyến bay này thôi thì trong tương lai thì với chỉ hơn 13 tiếng đồng hồ thì chúng ta có thể kết nối giữa hai nước.
Và cái việc kết nối này thì mang lại cái điều kiện mở ra cánh cửa phát triển về kinh tế, về du lịch và về giao thương cho Việt Nam và Mỹ.
Sự kiện tiếp nối chuỗi hoạt động tại Mỹ của hãng.
Trong tháng 9 năm 2021, bao gồm chính thức công bố đường bay thẳng Việt Mỹ, ra mắt tổng đại lý đại diện của hãng tại thị trường Mỹ.
Ký kết thỏa thuận lựa chọn động cơ Gen X và gói bảo dưỡng cho tàu bay Boeing 7879 trị giá khoảng 2 tỷ đô la Mỹ với GE Aviation dưới sự chứng kiến của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Ký kết thỏa thuận với CFM International về việc lựa chọn động cơ LEAP 1A và dịch vụ bảo dưỡng cho 50 máy bay A320, A321neo.
Ký kết trở thành đối tác thương mại đầu tiên của Los Angeles, ký kết trở thành hãng bay Việt là đối tác thương mại đầu tiên của thành phố Los Angeles, Mỹ, ký kết hợp tác với sân bay quốc tế San Francisco.